Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã ra mắt dịch vụ ngân hàng điện tử BIDV iBank.
Dành cho khách hàng tổ chức với nhiều tính năng, tiện ích ưu việt, ứng dụng công nghệ hiện đại.
Đây là sản phẩm ngân hàng điện tử trên nền tảng web, thiết bị di động, phục vụ đối tượng khách hàng doanh nghiệp.
Các định chế tài chính và khách hàng tổ chức khác.
Qua ứng dụng iBank, BIDV cũng xác định ngân hàng số sẽ là chiến lược phát triển kinh doanh tổng thể dài hạn.
Giúp nâng cao chất lượng và hiệu quả quản trị rủi ro của doanh nghiệp trong giao dịch với ngân hàng.
Như vấn tin tài khoản tiền gửi, tiền vay, bảo lãnh, gửi chứng từ chứa chữ ký số.
Để ngân hàng thực hiện với giá trị pháp lý tương đương chứng tử gốc. Quản lý dòng tiền hiệu quả giữa các tài khoản mẹ con.
Với những giải pháp công nghệ tiên tiến này, BIDV iBank đã được trao danh hiệu top 10 sao khuê năm 2018.